Tỉnh Lạng Sơn sẽ sáp nhập nguyên trạng huyện Cao Lộc và thành phố Lạng Sơn theo định hướng mở rộng và kiến tạo cho thành phố Lạng Sơn một không gian tương xứng với tiềm năng để phát triển phù hợp với phê duyệt quy hoạch tỉnh Lạng Sơn giai đoạn 2021-2030. Việc sáp nhập huyện Cao

tỉnh lạng sơn sẽ sắp nhập nguyên trạng huyện cao lộc và thành phố lạng sơn theo định hướng mở rộng và kiến tạo cho thành phố lạng sơn giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi